Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Và đoàn cán bộ của Tòa án Nhân dân tối cao đến thăm và làm việc với Tòa án Nhân dân hai cấp tỉnh Bạc Liêu.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình đề nghị Tòa án Nhân dân hai cấp tỉnh Bạc Liêu phải nỗ lực đẩy nhanh tiến độ.
Xét xử các vụ án từ nay đến cuối năm để bảo đảm quyền lợi của người dân.
Đạt chỉ tiêu tỷ lệ giải quyết án 80% theo yêu cầu của Quốc hội.
Bên cạnh đó, toàn ngành cần nâng cao chất lượng xét xử và tu dưỡng đạo đức của từng cán bộ thẩm phán.
Đồng thời, đề nghị tỉnh chú trọng tăng cường đối thoại, nhất là các vụ án hành chính.